Sau khi nghiên cứu khảo sát và kiểm tra thực tế, tỉnh Vĩnh Phúc đã quyết định lập bệnh viện dã chiến.
Phục vụ công tác phòng chống dịch viêm đường hô hấp cấp do virus corona gây ra.
Bệnh viện dã chiến này được lập tại Trung tâm Văn hóa Nghệ thuật Vĩnh Phúc cũ.
Nằm ở đường Nguyễn Tất Thành, thành phố Vĩnh Yên.
Từ tối ngày 9 tháng 10, tỉnh Vĩnh Phúc đã huy động hơn 100 cán bộ, chiến sĩ, công nhân môi trường.
Đến địa điểm lập bệnh viện để thu dọn đồ, trang thiết bị, thực hiện tổng vệ sinh.
Để bệnh viện sớm đi vào hoạt động, dự kiến bệnh viện dã chiến này sẽ được bố trí trên dưới 200 giường bệnh.